Thưa quý vị, trong phần đầu của chương trình thì chúng ta đã phần nào nhìn lại cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay tiếp tục đề cập tới chủ đề sự kiện kỷ niệm 40 năm cuộc chiến này.
Cùng với khách mời là ông Vũ Mão, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Và trong chương trình Cùng dòng chảy báo chí của chúng tôi ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ tiếp tục cuộc trò chuyện về chủ đề nhân sự kiện 40 năm.
Quân và dân ta đã chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Và khách mời của chúng ta ngày hôm nay, ông Vũ Mão, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Xin cảm ơn ông Vũ Mão đã nhận lời mời tham gia với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa ông ạ, nhân cái sự kiện kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc ạ.
Thì nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình cũng đã có một cái bài viết dành cho báo Giáo dục Việt Nam.
Bài báo thì đã khẳng định rằng là cần sòng phẳng với lịch sử không phải là để kích động hận thù.
Vâng, thì đã 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Thì theo ông, chúng ta cần nhìn nhận như thế nào về cuộc chiến đấu này ạ?
Năm rồi, thời gian đã lùi xa.
Hôm nay chúng ta lại nói lại câu chuyện này.
Thì rõ ràng ở đây vấn đề là chúng ta cùng nhau thảo luận, cùng nhau trao đổi.
Để nhìn nhận một cách khách quan và để có một cái ứng xử trong những cái thời gian mới.
Đặc biệt là trong cái quan hệ của hai nước.
Bởi vì dầu sao muốn hay không muốn chúng ta vẫn là hai nước láng giềng.
Không thể đưa một nước này đi nơi khác, đưa nước kia đi nơi khác.
Cùng chung biên giới với nhau, ứng xử với nhau thế nào, đối xử với nhau thế nào.
Để mỗi nước đều được ổn định, được có hòa bình và đương nhiên là đều mong muốn phát triển.
Trong đó cái tình hữu nghị của nhân dân hai nước rất là quan trọng.
Nhưng mà rõ ràng rằng lịch sử là lịch sử.
Chúng ta phải xác nhận.
Cách đây 40 năm, Trung Quốc, những người lãnh đạo Trung Quốc đã làm một cái việc rất sai lầm.
Đưa quân xâm lược 6 tỉnh biên giới phía Bắc của chúng ta.
Đó là một sai lầm. Không thể nói khác được.
Và sự chống trả quyết liệt của quân dân chúng ta rõ ràng là một cái hành động chính đáng, chính nghĩa và rất là cần thiết.
Nhưng mà vấn đề gì rồi nó cũng phải có cái cách giải quyết của nó.
Sau đó thì một cái thời gian sau đó thì chúng ta và Trung Quốc đã bình thường hóa quan hệ.
Tức là trở lại cái cuộc sống bình thường của hai nước.
Rồi cũng mong muốn, nhất là chúng ta mong muốn để có một cái quan hệ hữu nghị.
Và trên thực tiễn thì từ sau khi ký kết cái hiệp định biên giới trên bộ đó, rồi biên giới và trên Vịnh Bắc Bộ đó.
Cái tình hình quan hệ biên giới của hai nước cũng có tiến triển tốt.
Vâng, kính thưa ông, như anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Mã Lương ấy, nói rằng là lãng quên là có tội.
Thì chúng ta theo ông trong cái thời điểm hiện nay thì chúng ta ứng xử như thế nào?
Để không thiệt thòi cho các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong cái cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới Tổ quốc này.
Theo tôi đó, như ý kiến của bà Nguyễn Thị Bình đó, tôi cho là hợp lý.
Tức là chúng ta nhìn nhận lịch sử một cách nó khách quan, rõ ràng.
Hoặc là như bà Bình nói là sòng phẳng.
Nhưng mà cái đó không phải là để mà chúng ta kích động một cái gì đó.
Mà chính là để chúng ta rút ra bài học cần thiết để làm tốt cho những ngày tới, trong quan hệ tới.
Thì có thể nói là lớp trẻ ngày hôm nay rất cần phải biết những sự thật.
Sự thật khách quan, sự thật đúng đắn.
Nhưng mà lớp trẻ cũng thông minh lắm, trí tuệ lắm.
Và tôi tin là họ cũng sẽ biết cách ứng xử trong tương lai như thế nào là hợp lý.
Và đương nhiên những người lãnh đạo của chúng ta đó cũng có cái bài học kinh nghiệm của mình.
Vâng thưa ông, nhân ông có nhắc nhiều đến những cái bài học.
Thì theo ông thì trong cái cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc này thì chúng ta rút ra được những cái bài học gì?
Chúng ta nhìn lại 40 năm qua.
Và cũng có thể nói là chúng ta kỷ niệm một cái sự kiện rất là quan trọng trong cái lịch sử của đất nước.
Để mà chúng ta rút ra bài học.
Cái bài học ở đây là gì?
Bài học đây là chúng ta phải tin vào dân.
Rồi bài học chúng ta đây là phải phát triển sức mạnh trong nhân dân.
Mà muốn phát triển sức mạnh trong nhân dân.
Thì vấn đề xây dựng cuộc sống, kinh tế phải khá lên.
Cái nền giáo dục nó phải tốt hơn lên.
Cái tri thức trong con người Việt Nam, nhất là dân tộc ở biên giới đó thì rất là quan trọng.
Chúng ta phải có một cái chính sách rất tốt.
Chăm sóc đồng bào biên giới, xây dựng cơ sở vật chất ở biên giới.
Vì ở biên giới khổ lắm, đồng bào dân tộc, vùng sâu vùng xa.
Rất nhiều khó khăn, thiếu thốn, thiếu ăn.
Rồi rét mướt.
Chúng tôi biên giới nhiều, chúng tôi hiểu điều đó.
Làm tốt công tác phòng vệ biên giới.
Và nhất là cái vai trò của lực lượng vũ trang rất là quan trọng. Vũ trang.
Lực lượng vũ trang đây là với một ý thức bảo vệ biên cương Tổ quốc.
Ý thức cao nhất bảo vệ nhân dân.
Thì tôi nghĩ những cái đó là rất cần thiết để mà chúng ta phát triển một cái biên giới hòa bình hữu nghị.
Cho nên là cái bài học ngày hôm qua để giúp chúng ta có một cái nhìn nhận đầy đủ hơn, khách quan hơn, tỉnh táo hơn, cảnh giác hơn.
Và với một mục tiêu là xây dựng biên giới hòa bình và cùng nhau phát triển.
Bởi vì không ai khác là nhân dân chúng ta.
Và nhất là nhân dân biên giới bao giờ cũng khao khát muốn có một sự ổn định, hòa bình, cùng nhau chung sống.
Vâng, xin cảm ơn ông Vũ Mão.
Đúng như lời ông Vũ Mão chia sẻ, và chúng tôi cũng xin mượn lời của nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình để khép lại chương trình ngày hôm nay.
Chiến tranh biên giới phía Bắc là một câu chuyện buồn trong lịch sử dân tộc.
Một câu chuyện buồn trong mối quan hệ Việt Nam và Trung Quốc.
Dẫu vậy, nó vẫn là lịch sử.
Và đã là lịch sử thì phải nhìn nhận nó với sự thật đầy đủ.
sẽ không thể không nhắc đến ngày mười bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Nhắc đến để dân ta nhớ, biết ơn và tôn vinh chiến sĩ và đồng bào đã hy sinh để bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Như chúng ta đã, đang và sẽ tôn vinh biết bao nhiêu những anh hùng liệt sĩ trong cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc.
Và tới đây chúng tôi xin khép lại chương trình Cùng dòng chảy báo chí.
Xin kính mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.